Sáng ngày 16 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức cuộc họp trực tuyến để triển khai phương án khắc phục hậu quả của cơn bão số 13.
Mặc dù cơn bão số 13 không gây thiệt hại về người, tuy nhiên đã có hơn 4.000 ngôi nhà sập và tốc mái.
90 hectare rừng trồng bị đổ gãy, 11 phương tiện thuyền ghe bị chìm, một số tàu trong đó có tàu vỏ sắt bị sóng đánh mắc cạn.
Hầu hết các địa phương khó khăn trong việc khôi phục sản xuất nông nghiệp, nhất là về khâu giống.
Sau khi nghe báo cáo tình hình thiệt hại, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các lực lượng khẩn trương giúp dân sửa chữa.
Dựng lại nhà cửa, không được để dân bị rét và sống trong cảnh màn trời chiếu đất.